Thưa quý vị và các bạn, tối muộn ngày 19 tháng 12 tại sân bay quốc tế Nội Bài, thay mặt cho Bộ Y tế,
Giáo sư tiến sĩ Trần Văn Thuấn là Thứ trưởng Bộ Y tế đã tiếp nhận 200.000 liều vaccine Covaxin cho trẻ em dưới 18 tuổi.
Và 1 tấn nguyên liệu sản xuất thuốc Movinavir 200 g điều trị COVID-19.
Tại sân bay quốc tế Nội Bài, Văn phòng Quốc hội đã tổ chức lễ bàn giao nguồn kinh phí nêu trên cho Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và vaccine, nguyên liệu sản xuất thuốc cho Bộ Y tế.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái, các thành viên chính thức của đoàn công tác, lãnh đạo Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Bộ Y tế tham gia lễ bàn giao.
Tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái trao biển đề tặng 2 tỷ won, tương đương 40 tỷ đồng.
Do Tập đoàn Tài chính Hanabank Hàn Quốc ủng hộ để triển khai các hoạt động an sinh xã hội cùng Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Bao gồm chương trình tặng 65 xe cứu thương và xây nhà văn hóa, nhà tránh lũ cho Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Phùng Khánh Tài, Phó Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đại diện nhận tài trợ.
Đồng chí Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Bùi Văn Cường trao biển đề tặng 200.000 liều vaccine Covaxin cho trẻ em dưới 18 tuổi.
Số vaccine COVID-19 này do tập đoàn Bharat BioNTech Ấn Độ ủng hộ và chuyển giao toàn bộ công nghệ.
Một tấn nguyên liệu điều chế thuốc điều trị COVID-19 Movinavir 200 mg do công ty Optimus Pharma Ấn Độ phối hợp với công ty hóa dược phẩm Mekophar Việt Nam.
Ủng hộ cho Bộ Y tế và Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn, đại diện cho Bộ Y tế nhận số hàng tài trợ nói trên. Liên quan đến vaccine Covaxin, trước đó sáng ngày 10 tháng
Bộ Y tế đã phê duyệt có điều kiện do nhu cầu cấp bách trong phòng chống dịch đối với vaccine phòng COVID-19 Covaxin.